Vô tình tạo áp lực cho các em khi các bậc phụ huynh thường có tâm lý sẵn sàng đầu tư để con em mình có được thành tích cao trong học tập. Vậy nên mô hình phân chia học sinh vào các trường lớp khác nhau dựa theo thành tích học tập từ khi 12 tuổi có thể bị coi là một khiếm khuyết trong nền giáo dục của Singapore. Vì thế mới đây, Bộ Giáo dục Singapore đã có một loạt cải cách nhằm ngăn chặn sự so sánh thành tích của học sinh và tăng hứng thú học tập cho các em.
Có thể nói, đây là một bước ngoặt trong nền giáo dục Singapore.
Chúng tôi quan niệm chuyện học hành không phải là một cuộc đua và sẽ nói không với việc xếp hạng thành tích học tập của học sinh.
Vậy là từ năm 2019 này, các kỳ thi cho học sinh tiểu học lớp 1 và lớp 2 sẽ bị bãi bỏ.
Các cuộc thảo luận, bài tập về nhà và các câu đố được đặt ra để.
Thay thế điểm số và thứ hạng.
Báo cáo cuối năm của trường tiểu học và trung học sẽ không còn cho biết học sinh xếp hạng đầu hay cuối lớp.
Điểm trung bình môn học, tổng số điểm, điểm tối thiểu, tối đa để đánh giá hoàn thành môn học cũng không còn.
Nhờ vậy, học sinh sẽ thoát khỏi gánh nặng của điểm số hoàn hảo.
Một loạt các chương trình học tập ứng dụng cũng được lên lịch vào năm 2023.
Để tăng cường phát triển cá nhân và các kỹ năng thực tế trong bối cảnh xã hội đang có nhiều xu hướng mới như hiện nay.
Các kỹ năng làm việc đang thay đổi một cách rất nhanh chóng.
Báo cáo về việc làm trong tương lai của Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2018 cũng đã chỉ rõ.
Từ nay đến năm 2022, người lao động sẽ thấy sự thay đổi trung bình 42% trong kỹ năng ở nơi làm việc.
Để bắt kịp xu thế này, giáo dục cần đi trước một bước.
Một điểm đổi mới đáng chú ý khác của giáo dục Singapore là siết chặt hơn khung đánh giá chất lượng giáo viên hàng năm.
Đồng thời tăng chính sách đãi ngộ tốt hơn.
Các giáo viên phải trải qua ít nhất là 100 giờ.
Đào tạo mỗi năm để cập nhật những kiến thức tiên tiến.
Dự báo điều này có thể gây cản trở cho việc phát triển nhanh đội ngũ giáo viên.
Lớp học có thể sẽ có sĩ số đông hơn do thiếu giáo viên, nhưng bù lại, Singapore sẽ có được một đội ngũ giáo viên chất lượng cao.
Những cải cách này thể hiện cách tiếp cận mới mẻ và mềm mỏng hơn của Singapore đối với giáo dục.
Như Thủ tướng Lý Hiển Long từng nói, để tồn tại, bạn phải trở nên khác biệt.
Và cha của ông, cố Thủ tướng Lý Quang Diệu cũng từng nói.
nếu thắng bạn phải trở nên khác biệt
Trong cuộc đua giáo dục sẽ thắng trong phát triển kinh tế.
Hệ thống giáo dục của Singapore nằm trong top đầu thế giới theo xếp hạng PISA.
Chương trình đánh giá các hệ thống giáo dục trên toàn thế giới do Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD khởi xướng.
Thông qua đánh giá năng lực toán, khoa học và đọc hiểu của học sinh 15 tuổi.